Hà Nội chuẩn bị phương án phòng chống dịch ở mức cao hơn.
Ca Covid-19 tăng mạnh, Hà Nội có quá tải để điều trị F0?
Quận 4 nâng cấp độ dịch, cấm hàng quán bán đồ uống có cồn.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa tổ chức dạy học trực tiếp cho trẻ em 5 tuổi và học sinh lớp 1.
Các chuyên gia bối rối khi số ca Covid-19 của Nhật tiếp tục giảm.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh Sức khỏe và đời sống.
Chúc quý vị có một ngày mới tràn đầy năng lượng, làm việc thật hiệu quả.
Vừa rồi là phần tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Còn ngay sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi thông tin chi tiết.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị theo dõi thông tin mới nhất về tình hình COVID-19 tại Hà Nội.
Tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ ba Hội đồng nhân dân tp Hà Nội khóa 16.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã thông tin về công tác phòng chống dịch COVID-19 trong suốt thời gian vừa qua.
Đáng chú ý, Phó Chủ tịch thành phố Hà Nội đã khẳng định Hà Nội luôn chủ động, chuẩn bị phương án phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn.
Để không bị động, bất ngờ khi có tình huống xấu xảy ra.
Theo ông Chử Xuân Dũng, trong đợt dịch lần thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng số 14.925 ca.
Trong số đó có 5.443 ca ngoài cộng đồng.
Trước tình hình đó, thành phố đã ban hành phương án số 182, số 236 về đáp ứng thu dung điều trị thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Thực hiện cải tạo, nâng cấp, đầu tư hệ thống khí y tế tại 32 bệnh viện trực thuộc Sở Y tế.
với tổng số khoảng ba bệnh viện trực thuộc sở y tế với tổng số khoảng ba bệnh viện
Có hệ thống oxy y tế đầu giường.
Trên 30 quận huyện, thị xã thành lập cơ sở thu dung điều trị F không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Hiện nay 23 quận, huyện đã tiếp nhận điều trị bệnh nhân F không triệu chứng và triệu chứng nhẹ, tổng số 999 người.
Ông Chử Xuân Dũng thông tin, từ thực tế công tác phòng chống dịch đã có một số kinh nghiệm bước đầu được đúc kết.
Đó là sự lãnh đạo, chỉ đạo tập trung, đồng bộ thống nhất, xuyên suốt và nhất quán từ thành phố đến cơ sở.
Lấy người dân là trung tâm, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng khẳng định, Hà Nội luôn chủ động chuẩn bị phương án phòng chống dịch.
Ở cấp độ cao hơn để không bị động bất ngờ khi có tình huống xấu xảy ra.
Song song với việc phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội, giao thương, đi lại của người dân được đảm bảo.
Đồng thời thành phố đã triển khai phân cấp cho các địa phương chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn, linh hoạt, hiệu quả, phát triển kinh tế xã hội, thực hiện.
Đánh giá cấp độ dịch định kỳ để làm cơ sở thực hiện áp dụng các biện pháp hành chính phù hợp.
Không gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh, sự đi lại của người dân.
Liên tiếp những ngày gần đây, số F0 của Hà Nội tăng mạnh.
Trước tình hình đó, nhiều người lo rằng hệ thống y tế của thành phố sẽ quá tải.
Tuy nhiên, lãnh đạo các bệnh viện ở Hà Nội hầu hết khẳng định không quá tải.
Do quy định phân tầng khá rõ ràng.
Theo ông Phùng Quốc Anh, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Thanh Nhàn.
Hiện số F nhập viện trung bình 12 đến 13 ca một ngày.
Trong số được điều trị thì bệnh nhân có bệnh lý nền và cao tuổi chiếm 34.
Ông chia sẻ, khoảng 1 đến 2 tuần trước, F từ tuyến dưới chuyển lên chưa đúng tầng.
Trung bình 20 25 ca mỗi ngày, dẫn đến hiện tượng quá tải.
Bệnh viện xác định lại bệnh nhân thuộc tầng nào thì điều trị ở tầng đó.
Ví dụ bệnh nhân thuộc tầng nhẹ thì về điều trị tuyến dưới.
Do đó, việc tiếp nhận điều trị bệnh nhân tại bệnh viện hiện ổn định.
Và không quá tải.
Ông Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng khẳng định.
Không có hiện tượng quá tải điều trị F, bệnh viện đang trị cho 153 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó 25 bệnh nhân nặng, 10 bệnh nhân nguy kịch, 2 bệnh nhân lọc máu.
Năm bệnh nhân thở máy xâm nhập, ba bệnh nhân thở máy không xâm nhập.
Bệnh viện được Sở Y tế Hà Nội giao 300 giường điều trị với 250 giường hồi sức.
Là bệnh viện tầng 3 nên đơn vị chỉ tiếp nhận những bệnh nhân nguy kịch.
Nhóm bệnh nhân chưa nặng nhưng có bệnh nền, chưa tiêm vaccine, tuổi cao.
Theo ông Thường, khi F tăng thì số ca nhập viện tăng là tất nhiên.
Nhưng không thể so sánh với trước khi tất cả F điều trị tại bệnh viện.
Hà Nội đã phân tầng rõ ràng, F không thể nhẹ, không triệu chứng điều trị tại nhà.
Vì thế giai đoạn tới có thể bệnh nhân tăng nhưng số nhập viện sẽ giảm.
Dần dần chúng ta sẽ có tiêu chí, tiêu chuẩn nhập viện theo mức độ bệnh.
Thưa quý vị, diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay cũng đang rất phức tạp.
Vừa qua, quận 4 đã nâng cấp độ dịch từ 2 lên cấp độ 3.
Đây là địa bàn duy nhất tại thành phố Hồ Chí Minh có nguy cơ cao là vùng cam.
Trước tình hình đó, Ubnd quận này yêu cầu hàng quán giảm công suất còn 50%.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ dừng phục vụ đồ uống có cồn.
Tại họp báo mới đây, bà Đỗ Thị Trúc Mai, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 4 cho biết.
Đến nay, quận 4 là địa bàn duy nhất nâng cấp độ dịch từ cấp độ 2 lên cấp độ 3.
Nguy cơ cao vùng cam.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân quận 4 đã chỉ đạo các phường, trung tâm y tế.
Phòng y tế, tổ kiểm tra tăng cường truyền thông, thông tin cho người dân.
Các hàng quán ăn uống quận yêu cầu giảm công suất 50.
Đồng thời các cơ sở kinh doanh trên địa bàn không phục vụ đồ uống có cồn.
Một số hoạt động kinh doanh mua bán, quận thông tin để người dân thực hiện.
Các biện pháp hạn chế theo quy định của cấp độ dịch.
Bà nói. Phó Chủ tịch quận cho biết, trong tuần đầu của tháng 12.
Số ca tử vong của quận bằng số ca tử vong tháng 11.
Thực tế đây là các trường hợp đã nhập viện trước đó và đã điều trị ở tuyến trên.
Theo bà Mai, nguyên nhân khiến cho dịch bệnh trên địa bàn gia tăng.
Do nhiều người dân chủ quan sau khi đã tiêm hai mũi vaccine và là F khỏi bệnh.
Họ cho rằng có thể sẽ miễn nhiễm COVID-19.
Có trường hợp trao đổi với nhau rằng tiêm hai mũi vaccine sẽ bị bệnh nhẹ.
Nên giao lưu trong cộng đồng diễn ra rộng hơn.
Mặt khác, quận 4 cũng là địa bàn nhỏ, có nhiều khu lao động, hẻm nhỏ chằng chịt.
Do đó, việc giao lưu thường xuyên đã khiến cho dịch bệnh gia tăng.
Ngay khi có ca nhiễm trong cộng đồng, quận đã đánh giá.
Và nhận thấy phần lớn là ổ dịch gia đình.
Khi một người mắc thì những thành viên còn lại cũng dương tính.
Hiện nay, số người cách ly tại nhà có xu hướng.
Theo thống kê, số người mắc Covid-19 ở quận đến nay là 18.497 người.
Số đang cách ly điều trị tại bệnh viện, khu cách ly của quận là bốn trăm.
Tại nhà là 370, trong đó có 50 trường hợp đang được làm hồ sơ đi cách ly.
Do nơi ở không đủ điều kiện.
Phó Chủ tịch quận 4 cho biết, gắn với công tác phòng chống dịch.
Quận còn chú trọng công.
Tác truyền thông để người dân nhận thức rõ đã tiêm đủ liều vaccine.
Đã khỏi bệnh vẫn phải biết tự bảo vệ mình.
Bà Mai nhấn mạnh, mình an toàn, gia đình mình mới an toàn.
Và xã hội mới an toàn.
Liên quan tới việc cấp thuốc điều trị COVID-19 trên địa bàn tp hcm.
Nhiều người dân phản ánh chưa được cấp phát Monopiravir khi mắc COVID-19.
Lý giải về vấn đề này, đại diện Sở Y tế tp hcm thông tin.
Không phải F0 nào cũng được cấp loại thuốc này.
Trả lời câu hỏi liên quan đến việc sử dụng thuốc.
Monupiravir trên địa bàn, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Với gói thuốc C, thuốc kháng virus Monopiravir.
Mới đây thành phố được cấp thêm 25.000 liều.
Ngoài ra, các gói thuốc C từ cơ sở y tế, bệnh viện chưa sử dụng.
Cũng được điều chuyển về trạm y tế để cấp phát cho người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng được Bộ Y tế cung cấp 2.300 liều thuốc Favipiravir.
Ngoài ra, thành phố cũng được cung cấp một số loại thuốc y học cổ truyền.
Trong đó có 2.200 liều xuyên tâm liên từ Bộ Y tế phân bổ.
Để hỗ trợ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng được hỗ trợ trên 30.000 liều sản phẩm Kovir.
Thực phẩm chức năng hỗ trợ bảo vệ sức khỏe khi mắc Covid-19.
Như vậy, với tình hình hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh dồi dào về thuốc.
Lượng thuốc này được quản lý, kiểm soát chặt chẽ.
Trước tình hình F tăng trong thời gian.
Bà Mai nhấn mạnh.
Lý giải về vấn đề nhiều người dân phản ánh chưa được cấp phát thuốc Monopiravir.
Khi mắc covid mười chín.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm thông tin.
Thuốc kháng virus phải sử dụng đúng đối tượng.
Không phải người bệnh COVID-19 nào cũng được cấp túi C.
Bà Mai chia sẻ.
Ví dụ người bệnh trẻ khỏe không triệu chứng khi mắc covid mười chín.
Tiêm đủ hai liều vaccine thì không thuộc chỉ định uống Monopiravir.
Việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định sẽ dẫn đến hệ quả nguy hiểm.
Đặc biệt là kháng sinh.
Đây là điều rất nguy hiểm cho cộng đồng.
Về việc giao bán thuốc Monopiravir.
Đại diện Sở Y tế tp Hcm khẳng định.
Đây là thuốc chưa được cấp phép lưu hành.
Do đó, việc lưu hành sản phẩm trên không gian mạng.
Thị trường mua bán đều bất hợp pháp.
Trả lời cho câu hỏi của phóng viên.
Vì sao ngành y tế nói quản lý chặt chẽ túi thuốc C?
Mà vẫn có tình trạng rao bán thuốc trên mạng.
Bà Mai cho biết.
Tính đến nay.
Ngành y tế chưa phát hiện nhân viên của trạm y tế.
Trạm y tế lưu động có liên quan đến việc giao bán gói thuốc C.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nói. Tuy nhiên, để trả lời vì.
Tình trạng vẫn còn hiện hữu.
Ngành y tế và công an.
Ban chỉ đạo vẫn đang tiếp tục điều tra.
Xác minh để làm rõ việc này.
Thưa quý vị.
Vừa qua các địa phương trên cả nước.
Đã có kế hoạch cho học sinh đi học trực tiếp trở lại.
Tuy nhiên, do dịch COVID-19 tại thành phố.
Đang có chiều hướng phức tạp.
Vì vậy, Ubnd tp Hcm chỉ đạo.
Tạm thời chưa tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục cho trẻ 5 tuổi.
và học sinh lớp 1 cho đến khi có thông báo mới.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Dương Anh Đức.
Vừa ký văn bản khẩn gửi Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Và 21 quận huyện.
Về hướng dẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn tp hcm.
Hiện nay, dịch Covid 19.
Tại thành phố đang có chiều hướng.
Diễn ra phức tạp.
Số ca nhiễm hàng ngày vẫn đang tăng cao.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo tạm thời.
Chưa tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục với trẻ 5 tuổi.
Và học sinh lớp 1 cho đến khi có thông báo mới.
Từ 13 tháng 12 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ thí điểm tổ chức.
Học tập trực tiếp cho khối 9 và khối 12.
Đối với các cơ sở giáo dục.
Đủ điều kiện an toàn trong phòng chống dịch.
Sau thời gian thí điểm.
Việc tổ chức học tập trực tiếp.
Đối với nhóm học sinh trên.
Từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12.
Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ phối hợp.
Với Sở Y tế, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ Đức và 21 quận huyện.
Để tổng kết, rút kinh nghiệm.
Và tham mưu cùng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét quyết định việc tiếp tục.
Mở rộng dần đối tượng.
Hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố.
Từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Được biết, Ủy ban nhân dân thành phố.
Trước đó đã ban hành văn bản.
Về việc cho phép mở cửa thí điểm trường học.
Đối với học sinh ba khối một.
một chín và mười hai
Từ ngày 13 tháng 2.
Và bậc mẫu giáo, trẻ 5 tuổi.
Từ ngày 20 tháng 12.
Tuy nhiên, qua khảo sát của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thì hơn 70% phụ huynh bày tỏ.
Không ủng hộ phương án cho học sinh lớp 1.
Đến trường như kế hoạch.
Nhiều ý kiến lo ngại về việc.
Trẻ chưa được tiêm vaccine covid mười chín.
Nên nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Khá cao trong trường học.
Vì vậy, quyết định tạm thời.
Chưa thí điểm việc mở cửa lại trường học.
Đối với học sinh lớp 1 và trẻ mẫu giáo 5 tuổi.
Như hiện nay được xem là phù hợp.
Với bối cảnh một số cơ sở trường học.
Chưa được bàn giao do vẫn trưng dụng.
Để chống dịch cũng như tâm lý lo lắng.
Của phụ huynh và khó khăn.
Tại các trường nếu tổ chức dạy học trực tiếp.
Quý vị thân mến.
Hiện nay tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng.
Đã có những diễn biến vô cùng căng thẳng.
Khi mà các ca cách ly tăng liên tục.
Lập kỷ lục trong những ngày vừa qua.
Mới đây, Đà Nẵng ghi nhận 180 F.
trong ngày mười chín tháng mười hai
Trong đó, số ca chưa cách ly cao kỷ lục.
Với 151 trường hợp.
Một công ty có đến 111 ca.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Trong ngày, thành phố ghi nhận.
Trong đó số ca cộng đồng tăng kỷ lục.
Với 151 trường hợp.
Đáng chú ý, trong số 151 ca Covid-19 chưa cách ly.
Thì có 111 ca là công nhân.
Công ty Matrix, khu công nghiệp Hòa Khánh.
Lấy mẫu test nhanh dương tính.
Ca lấy mẫu đại diện.
Hộ gia đình phường Hòa Minh, Hòa Hiệp Bắc.
Một ca là nhân viên y tế bệnh viện tâm thần.
Một ca đi khám nghĩa vụ quân sự.
Số ca chưa cách ly còn lại được phát hiện.
Khi đến các cơ sở y tế.
Lấy mẫu xét nghiệm gồm.
Trung tâm Y tế quận Cẩm Lệ, Bệnh viện Tâm trí.
Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu.
Bệnh viện 199, Bệnh viện Ung Bướu.
Phòng khám Y Đức, phòng khám Hòa Khánh.
Phòng khám Thiện Phước.
Bảy trên 7 quận huyện ghi nhận ca mắc.
Có nguy cơ lây lan cho cộng đồng.
Cộng dồn từ ngày 16 tháng 10 đến nay.
Đà Nẵng ghi nhận 2.187 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 121 ca ngoài tỉnh.
Liên quan tới việc kháng thể bảo vệ.
Người sau khi tiêm vaccine.
Mới đây, Bộ Y tế giao các viện nghiên cứu.
Đánh giá tình trạng kháng thể bảo vệ.
với người tiêm vaccine covid mười chín.
Và người đã nhiễm SARS-CoV-2.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Vừa cho biết.
Bộ Y tế đã giao cho các viện nghiên cứu.
Đánh giá kháng thể bảo vệ.
Sau tiêm vaccine covid mười chín.
Và kháng thể ở các trường hợp đã nhiễm SARS-CoV-2.
Ông Tuyên thông tin.
Hiện các viện đang nghiên cứu.
Và Bộ Y tế cũng đã đề nghị các viện sớm công bố nghiên cứu.
Báo cáo kết quả về các trường hợp.
Đã tiêm vaccine hoặc nhiễm SARS-CoV-2.
Trước đó, Bộ Y tế đã có văn bản.
Đề nghị Sở Y tế chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Về việc không sử dụng xét nghiệm kháng thể.
Sars cov hai sai mục đích.
Sau khi tiêm vaccine hoặc đã khỏi bệnh.
Vì có thể gây tâm lý chủ quan.
Trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Bộ Y tế cho biết.
Hiện Tổ chức Y tế Thế giới chưa đưa ra khuyến cáo.
Về ngưỡng đáp ứng bảo vệ đối với virus SARS-CoV-2.
Bên cạnh đó, xét nghiệm huyết thanh học.
Phát hiện kháng thể không sử dụng.
Để xác định đang nhiễm virus.
Và không giúp xác định hiệu quả bảo vệ.
Đối với bệnh COVID-19.
Chủ yếu phục vụ trong nghiên cứu, đánh giá dịch tễ, điều trị.
Liên quan đến việc điều trị bệnh nhân COVID-19, giảm tử vong ở những ca bệnh nặng, Bộ Y tế cho biết.
Đến nay, Việt Nam đã đưa vào sử dụng.
Nhiều loại thuốc trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Như thuốc ức chế sự nhân lên.
Ngoài ra, thuốc kháng thể kép.
Cũng đang được đưa vào điều trị.
Cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Các thuốc hỗ trợ khác như thuốc ức chế.
Phản ứng miễn dịch, thuốc chống đông.
Kháng sinh, kháng nấm, thuốc dược liệu.
Thuốc cổ truyền, xuyên tâm liên.
Cũng được đưa vào phục vụ.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Hiện có 6 nhà máy trong nước nộp hồ sơ.
Đăng ký thuốc điều trị covid mười chín.
Với năng lực sản xuất ít nhất 1 triệu liều một ngày.
Nếu được cấp phép đáp ứng.
Nhu cầu thuốc Monopiravir.
Cho công tác phòng chống dịch của cả nước.
Chuyển sang thông tin về tình hình COVID-19 thế giới.
Những ngày gần đây.
Nhật Bản chỉ có khoảng 100 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Tương đương 1 triệu dân có một ca nhiễm.
Như vậy, số ca nhiễm và tử vong.
Vì COVID-19 của Nhật Bản.
đang giảm trái ngược với sự bùng phát.
Ở các khu vực khác của châu Á.
Suốt tháng 11 và đầu tháng 12.
Số ca tử vong ở Nhật Bản đều dưới.
Thậm chí có những ngày không có bệnh nhân nào.
Trong khi đó, một số quốc gia cùng khu vực.
Đang chứng kiến số ca nhiễm cao kỷ lục.
Trong đại dịch.
Trước đây, các chuyên gia cũng đã đưa ra nhiều giả thuyết.
Biến thể Delta có thể đột biến.
Dẫn tới tuyệt chủng ở Nhật Bản.
Viện Di truyền Quốc gia Nhật Bản.
Nhận định một biến thể phụ của Delta.
Được gọi là AI 29.
Có thể mang lại một số khả năng miễn dịch.
Cho cộng đồng.
Ông Inoue nói.
Tôi nghĩ AI 29 đang bảo vệ chúng ta.
Khỏi các chủng khác.
Tuy nhiên, vị giáo sư người Nhật cảnh báo.
Nghiên cứu của ông vẫn chỉ là giả thuyết.
Tôi không tự tin 100.
Của Đại học Queensland, Australia.
Đánh giá sự khác biệt.
Về số lượng ca Covid-19 giữa các quốc gia.
Do sự kết hợp phức tạp giữa thời tiết.
Mật độ dân số và chiến lược.
Chống lại đại dịch.
Giáo sư chia sẻ thêm.
Chúng ta cần cố gắng học hỏi từ các quốc gia khác.
Nhưng không nên áp dụng kinh nghiệm.
Nhau cho các quốc gia bởi có những khác biệt.
Ngoài tiêm chủng, một số quốc gia.
Đang dùng chiến lược khác để kiểm soát.
Sự lây lan từ các biện pháp đơn giản.
Như vệ sinh tay, giãn cách xã hội.
Sử dụng khẩu trang.
Nhật Bản không bao giờ phong tỏa theo cách.
Mà nhiều quốc gia đã làm, nhưng cũng không.
Từ bỏ các quy định hành vi và hạn chế.
Biên giới trước khi có vaccine.
Kazuaki Jindai, nhà nghiên cứu.
Tại Đại học Tohoku nói.
Đeo khẩu trang và các thói quen.
Vệ sinh cá nhân vẫn có ý nghĩa.
Vaccine là một khía cạnh quan trọng.
Của việc phòng ngừa Covid-19.
Nhưng không phải phép màu.
Một số người cho rằng tốc độ giảm các ca bệnh.
Ở Nhật Bản còn là vấn đề thời gian.
Quốc gia này bắt đầu chủng ngừa muộn.
Đồng nghĩa hiệu lực của các mũi tiêm vẫn còn mạnh.
Thủ tướng Fumio Kishida.
Đã ra lệnh đóng cửa biên giới.
Vào tuần trước để ngăn chặn Omicron.
Tới nay, Nhật đã phát hiện.
Ca nhiễm biến thể này.
Ông Kishida nói, điều quan trọng.
Là phải chuẩn bị cho tình huống xấu nhất.
Các đợt nhiễm nhắc lại bắt đầu.
Tuần trước và chính phủ đã tăng công suất.
Bệnh viện hơn 30.
Từ khi một số bệnh nhân tử vong.
Tại nhà trong đợt dịch thứ năm vào tháng 8.
Thưa quý vị, biến thể Omicron.
Từ khi xuất hiện đã làm cả thế giới chao đảo.
Tuy nhiên mới đây, Bộ trưởng Y tế Anh.
Sajid Javid cho biết.
Việc áp đặt các biện pháp hạn chế.
Nhằm ngăn biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 lây lan.
Có thể giúp nước này tránh được nguy cơ.
Phải siết chặt kiểm soát vào dịp năm mới.
Trước đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Đã thông báo khởi động kế hoạch B.
Đối với vùng England.
Nhằm ngăn chặn đà lây lan.
Của biến thể Omicron.
Các biện pháp mới bao gồm.
Yêu cầu người dân làm việc tại nhà.
Đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Và sử dụng chứng nhận tiêm chủng.
Trả lời phỏng vấn của Sky News.
Ông Travis cho biết.
Biến thể Omicron đang lây lan nhanh hơn.
Bất kỳ biến thể nào từng được nghiên cứu.
Và có thể khiến cho Anh ghi nhận.
Thêm 1 triệu ca mắc mới vào cuối năm nay.
Nếu duy trì tốc độ lây nhiễm như hiện tại.
Do đó, chính phủ đã quyết định.
Hành động tránh để dịch vụ y tế.
Quốc gia NHS.
Phải chịu sức ép trong thời gian dài.
Ông hy vọng rằng phần lớn người dân Anh.
Sẽ hiểu được việc triển khai hành động quyết liệt.
Tại thời điểm này sẽ giúp cho anh.
Tránh được nguy cơ phải áp đặt các biện pháp.
Nghiêm ngặt hơn sau đó.
Theo ông, các biện pháp này sẽ giúp kéo dài.
Thời gian để người dân kịp tiêm mũi vaccine.
Tăng cường, qua đó bảo vệ cộng đồng.
Trước nguy cơ mắc bệnh nặng hơn trong trường hợp.
Biến thể Omicron có thể kháng vaccine.
Một phần. Các doanh nghiệp Anh.
Hoài nghi về yêu cầu người dân làm việc.
Tại nhà trong bối cảnh Giáng sinh.
Đang tới gần, cũng là thời điểm.
Mua bán nhộn nhịp nhất trong năm. Khi được hỏi.
Liệu chính phủ có hỗ trợ thêm cho những doanh nghiệp?
Có nguy cơ chịu tổn thất do kế hoạch B.
Có hiệu lực hay không, ông Travis cho biết.
Chính phủ vẫn đang xem xét.
Về vấn đề này, song cho rằng.
Tác động của các biện pháp này là rất nhỏ.
Ngoài ra ông khẳng định.
Chính phủ Anh không có kế hoạch bắt buộc.
Tiêm phòng covid mười chín đối với toàn bộ người dân.
Thưa quý vị, biến thể Omicron.
Tuy là một biến thể có tốc độ lây nhiễm nhanh.
Hơn những biến thể trước đó của SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, chưa thể kết luận biến thể này.
Nguy hiểm hơn những biến thể trước đó.
Các nước cũng đang có những biện pháp ứng phó.
Và những hy vọng lạc quan về biến thể mới này.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy chú ý tuân thủ.
Quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất.
Từ Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.